Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã chỉ đạo Bộ Tài chính phối hợp với các bộ ngành địa phương.
Kiên quyết xử lý phế liệu nhập khẩu đang tồn đọng tại các cảng trên cả nước.
Và hiện thì đang có khoảng hơn 20.000 container phế liệu tồn đọng từ 30 đến 90 ngày.
Hội đồng xử lý hàng hóa tồn đọng sẽ quyết định bán đấu giá lô hàng là phế liệu đạt quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về môi trường.
Đối với lô hàng là chất thải, chất thải nguy hại, phế liệu không đạt quy chuẩn kỹ thuật quốc gia.
Có nguy cơ gây ô nhiễm môi trường, cơ quan hải quan yêu cầu hãng tàu có trách nhiệm thực hiện việc vận chuyển ra khỏi lãnh thổ Việt Nam.
Trong vòng 30 ngày kể từ ngày nhận được thông báo.
Trường hợp hãng tàu không thực hiện, cơ quan hải quan lập danh sách các hãng tàu để làm cơ sở kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Nghiên cứu biện pháp cưỡng chế, xử lý hoặc dừng việc cấp phép ra vào cảng biển Việt Nam.
Quá 30 ngày kể từ ngày cơ quan hải quan thông báo, nhưng hãng tàu chưa thực hiện vận chuyển lô hàng đó ra khỏi lãnh thổ Việt Nam.
Sẽ quyết định xử phạt bằng hình thức tiêu hủy.
Chi phí tiêu hủy trích từ tiền thu được sau khi bán đấu giá đối với lô hàng là phế liệu đạt quy chuẩn quốc gia về môi trường.